Câu chuyện phát triển sau sáp nhập của thôn Làng Chút đã cho thấy sự đồng tình, đồng sức, đồng lòng của người dân là cơ sở nền tảng cho thôn bản đổi mới, văn minh và phát triển bền vững.
Nà Bơ và Nà Cóc, xã Hòa Mạc, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai, trước là hai thôn sát nhau.
Dân của hai thôn đều là đồng bào dân tộc Tày, sinh sống chủ yếu dựa vào lúa nước, chăn nuôi, trồng rừng và buôn bán nhỏ lẻ.
Thôn Nà Bơ có 47 hộ với 235 nhân khẩu, diện tích đất tự nhiên 209 hectare.
Thôn Nà Cóc có 71 hộ với 385 nhân khẩu, diện tích tự nhiên 250 hectare.
Theo quy định, hai thôn không đủ tiêu chuẩn 50% về quy mô dân số và diện tích tự nhiên, phải tiến hành sáp nhập.
Sau khi sáp nhập, thôn mới có tên làng Chút.
Diện tích tự nhiên 459 ha, có 113 hộ và 478 nhân khẩu sinh sống.
Địa bàn bằng phẳng, hai thôn thì giáp ranh gần nhau.
Thứ hai nữa thì đối với trình độ dân trí của bà con thì cũng tương đồng nhau.
Thứ ba là về cái dân tộc thì cùng một dân tộc ở tại cả hai thôn đều là dân tộc Tày.
Thứ hai là bí thư chi bộ thì tuyên truyền các ban ngành đoàn thể trong các khối thì tuyên truyền cho nhân dân đồng tâm một lòng để vào cuộc với cái cán bộ.
Sự đồng thuận của cán bộ và nhân dân hai thôn Nà Bơ và Nà Cóc tạo thuận lợi cho công tác sáp nhập.
Bộ máy lãnh đạo thôn mới được kiện toàn, tổ chức hiệu quả và tinh gọn được 6 cán bộ không chuyên trách.
Tuy vậy, quá trình sáp nhập có những khó khăn không nhỏ, tạo áp lực đối với đội ngũ cán bộ.
Đòi hỏi sự đoàn kết, thống nhất cao.
Sáp nhập từ hai thôn cũ vào thì đối thuận lợi thì về cái tổ chức lãnh đạo của chi bộ.
Thứ hai là về cái khó khăn, đối với khó khăn đấy thì thứ nhất là đối với công tác cán bộ.
Sau khi mà sáp nhập thì nó lại cán bộ dư thừa thì để vận động một số đồng chí để nghỉ thì cũng rất khó khăn.
Thứ hai nữa là sau khi sáp nhập.
Thì cái khó khăn ấy thì địa bàn rộng thì cái tổ chức lãnh đạo điều hành ấy cũng khó khăn.
Buổi họp tri bộ làng Chút giờ luôn có sự tham gia của nguyên bí thư tri bộ thôn Nà Bơ và Nà Cóc.
Đồng chí Hoàng Đức Hòa hơn hai nhiệm kỳ làm bí thư tri bộ thôn Nà Bơ.
Tuy không còn giữ vai trò là người đứng đầu, nhưng đồng chí thường xuyên được tham vấn ý kiến.
Đặc biệt trước những vấn đề quan trọng.
Sự đoàn kết tiếp nối được hình thành, xây dựng từ ngay trong hạt nhân chính trị của thôn bản.
Kinh nghiệm nữa theo cái công tác lãnh đạo từ trước ấy, sau khi là mình tốt nhất mình phát huy.
Thông qua các cuộc họp là mình cũng phải có ý kiến là xây dựng.
Động viên là các đảng viên làm sao là trong công tác của Đảng trong chi bộ ấy.
Cho nó thật đoàn kết. Muốn đoàn kết thì muốn hoàn thành các nhiệm vụ thì ít ra là các đoàn.
Đảng viên là cũng phải đoàn kết thì mới hoàn thành nhiệm vụ được.
Còn trẻ nên là về cái kinh nghiệm chưa có nên là phải học hỏi, phải tìm hiểu.
Những đồng chí Hòa là bí thư chi bộ, là Mơ là đồng chí là đã làm trước và đã có kinh nghiệm hơn.
Nên là chi bộ của tôi chỉ sau khi sáp nhập thì tôi sẽ cố gắng để học tập.
Nghiên cứu và tìm hiểu sâu hơn về cái vấn đề công tác phát triển đảng viên.
Chi bộ là gốc rễ của Đảng trong quần chúng, chi bộ trong sạch vững mạnh thì mọi chính sách của.
Đảng đều được thi hành đúng và đủ, mọi công việc đều tiến bộ không ngừng. Chính vì vậy.
Đồng chí Hoàng Đức Hòa, người cần mẫn đốt đuốc đi tìm gạch hồng bao năm qua.
Vẫn đồng hành cùng chi ủy thôn Làng Chút, chăm lo công tác phát triển đảng viên.
Bởi đây là nhiệm vụ căn bản, lâu dài nhằm nâng cao năng lực và sức chiến đấu của tri bộ.
Chi bộ là nó cũng tuyên truyền cho các cháu, các em là cần nối tiếp kết nối kết nạp Đảng.
Nhưng mà qua thì nhiều cái là vận động thì quần chúng nhân dân là nó không ưu ái mấy.
Có chi bộ là cũng vất. Mặt trận và các đoàn thể là phải phối kết hợp thường xuyên.
Vì xin thưa là vì công tác bây giờ nó khác ngày xưa.
Ngày xưa là nó là không đi đây đi đó, không đi làm ăn tự do như bây giờ.
Bây giờ chủ yếu là ở nhà là những người già, người cao tuổi rồi, còn lớp trẻ là toàn đi làm ăn xa.
Bây giờ chắc là thông qua cuộc sinh hoạt rồi thông qua các hội nghị là cũng khó.
Cuối năm mới về thôi, chủ yếu là những người là cầm trịch ấy. Đấy.
Phải là tuyên truyền vận động, phải là công tác là vận động công tác quần chúng thật tốt.
Tổ chức đảng chính là ngôi nhà chung cho toàn đảng viên.
Muốn có ngôi nhà vững chắc thì phải chọn lựa những viên gạch tốt để xây.
Tương tự như vậy, muốn tổ chức đảng mạnh thì phải lựa chọn được quần chúng ưu tú để kết nạp.
Quan điểm và cách làm của đồng chí Hoàng Đức Hòa.
được tri ủy hiện nay tiếp nối và phát huy các đồng chí đều có thể tìm hiểu về việc làm việc này
Người dân thôn Làng Chút thường bắt gặp hình ảnh bí thư, nguyên bí thư tri bộ.
Đồng hành đến các gia đình có quần chúng ưu tú để nắm tư tưởng.
Giúp họ định hướng lý tưởng và con đường phấn đấu rèn luyện.
Tri bộ thôn Làng Chút đến nay có 26 đảng viên, việc phát huy tính tiên phong.
Vai trò dẫn dắt trong cộng đồng của người đảng viên được tri bộ chú trọng.
Đặc biệt là trong mảng kinh tế.
Người dân Nà Bơ, Nà Cóc.
Trước đây chủ yếu trồng lúa.
Và chăn nuôi gia súc.
Thì nay để nâng cao thu nhập hộ gia đình, tri bộ chủ trương tập trung thâm canh tăng vụ.
Về cái công tác tăng vụ ba để tăng thêm thu nhập cho người dân ấy.
Thì ngay từ đầu năm 2017 đến 2019 là lúc đầu là cũng chỉ lác đác mấy hộ dân làm thôi. Vì.
Công tác tuyên truyền nó hạn hẹp.
Thì cái thu nhập nó được tăng hơn thì nhân rộng cái mô hình trong người dân ra.
Nhân dân phát triển rất tốt về vấn đề này.
Này là hiện bây giờ là đã có gần 17 ha khoai tây.
Để thay đổi nếp canh tác hai vụ của người dân, tri bộ ra chỉ thị yêu cầu đối với từng đảng viên.
Các đồng chí làm đảng viên là người đầu tàu gương mẫu đi trước quần chúng nhân dân để về thực hiện về công tác vụ ban.
Nhất là với vụ trồng khoai tây này là người đảng viên, mỗi đảng viên là phải trồng từ 0,5 ha trở lên.
Ngay từ đầu năm là ban chi hội chi bộ đã có hướng chỉ đạo cho các đồng chí đảng viên, sau đó là mới tuyên truyền xuống quần chúng nhân dân được.
Mỗi đảng viên có trách nhiệm đi đầu trong phát triển kinh tế hộ.
Tạo sự lan tỏa để người dân thôn mới thành lập có cùng chí hướng trong lao động sản xuất.
Vụ đông năm qua, gia đình đồng chí Hoàng Thành Triệu trồng 9 tạ khoai tây trên diện tích 1 hectare.
Hiện nay, khoai tây đang phát triển rất tốt, khả năng thu hoạch được 5 đến 6.
Nhờ phát huy vai trò tiên phong của đảng viên, chi bộ thôn Làng Chút đã tập trung lãnh đạo đẩy mạnh chuyển dịch cơ cấu kinh tế, nông lâm nghiệp.
Theo hướng sản xuất hàng hóa, nâng giá trị sản phẩm trên 1 hectare đất canh tác tăng lên 84 triệu đồng.
Tổng sản lượng lương thực của thôn vì thế cũng tăng hơn đáng kể.
Người dân yên tâm, hăng hái lao động sản xuất.
Về nông lâm nghiệp thì nhân dân rất là đồng tình, ví dụ như trồng cây lúa nước là cánh đồng một giống này.
Trồng cánh đồng một giống như bây giờ xong rồi, thu hoạch rồi thì làm cái vụ ba thì nhân dân là đồng tình là trồng khoai tây.
Phát triển văn hóa phải được gắn với phát triển kinh tế xã hội, với những giá trị truyền thống tốt đẹp, bản sắc dân tộc được gìn giữ, phát huy.
Đó là thành tiệu đáng kể của tri bộ thôn Làng Chút.
Trong vai trò lãnh đạo.
Lãnh đạo chi bộ thì ra nghị quyết đúng hướng để tổ chức triển khai cho bà con dân đối với lĩnh vực phát triển kinh tế.
Thứ hai là đối với công tác văn hóa và khôi phục một số bản sắc văn hóa thì đối với chi bộ thôn bản thì cũng là phải định hướng và vận động tuyên truyền bà con nhân dân để triển khai công tác văn hóa xã hội.
Mỗi tuần giao lưu với nhau một buổi câu lạc bộ hát nôm chẳng hạn.
Ví dụ như cái ngày lễ lớn.
Lễ hội xuống đồng.
Khu toàn dân đoàn kết.
Thì nhân dân cũng rất là đồng tình hai thôn thì tôi cũng thấy là thuận lợi khi sáp nhập thôn.
Câu lạc bộ Hát Nôm trước đây chỉ sinh hoạt ở thôn Nà Bơ.
Sau sáp nhập hai thôn, nhờ công tác tuyên truyền trong hội phụ nữ, đoàn thanh niên, câu lạc bộ đã hội tụ được đông hội viên hơn.
Thôn dưới này cũng chỉ có 4 năm chị em tham gia thôi.
Thì sau về bây giờ là thêm được.
mười một hội viên
Bây giờ là có 11 viên, trong đó có cả nam cả nữ.
Nhất là được bốn đồng chí nam.
Trước là nam ít tham gia hơn.
Bây giờ đấy nó thành cái truyền thống.
Bây giờ lại nam cái trang lứa tuổi.
Nhất là tuổi trẻ thì cũng đang tìm cách học hát.
Di sản, nét đẹp văn hóa truyền thống được lưu giữ, phát huy, kinh tế ngày một đi lên.
Công tác phát triển đảng viên được chú trọng.
Kết quả ban đầu sau sáp nhập thôn chưa phải là thành công lớn, mang tính chất đột phá.
Nhưng là bước đà để chi bộ thôn và nhân dân làng Chút tiếp tục khai thác tốt thế mạnh, khắc phục mọi khó khăn, phát huy truyền thống đoàn kết, chung sức, chung lòng tạo khởi sắc.
Chỉ trong năm nay thôi, thôn Làng Chút sẽ nâng mức thu nhập bình quân mỗi năm của người dân lên 40 triệu đồng và hoàn thành mục tiêu nông thôn mới kiểu mẫu.
Câu chuyện sáp nhập, nếu như thôn làng Chút có sự đồng thuận trong dân, có sự dẫn dắt, đầu tàu gương mẫu, trách nhiệm của chi bộ thôn.
Thì với Y Can và Minh Tiến, hai xã thuộc diện bắt buộc phải sáp nhập của huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái.
Lại có tinh thần trách nhiệm của đội ngũ cán bộ dám chấp nhận hy sinh lợi ích cá nhân, sẵn sàng cho sự sàng lọc vì đại cục.
Đón nhận chủ trương sáp nhập với thái độ tích cực, đồng chí Nguyễn Tiến Vĩ đã viết đơn nghỉ hưu sớm.
Sau 30 năm gắn bó với công việc ở xã Minh Tiến.
Bản thân tôi là cán bộ Đảng viên thì trước tiên là đồng thuận và chấp hành các cái chủ trương của Đảng cũng như là của nhà nước.
Trong cái việc là xếp sắp rồi tinh giảm các cái bộ máy, đặc biệt là đối với xã chưa đủ 5%.
Cái thứ hai nữa là đối với chúng tôi thì trong quá trình cũng công tác cũng lâu năm thì bây giờ thì cũng do là cũng là tuổi thì đã cao, sức khỏe thì yếu giảm.
Thế và hai nữa là chúng tôi cũng đã làm đơn.
Là xin nghỉ theo cái nghị quyết 07 của Hội đồng dân tỉnh Yên Bái.
Việc là chính sách là theo cái chính sách là hỗ trợ đối với cán bộ công nhân viên chức.
Sàng lọc cán bộ để tổ chức bộ máy xã mới tinh gọn và hoạt động hiệu quả.
Đó không chỉ là nguyện vọng của cán bộ lớp trước, mà còn là mong đợi của những người cán bộ có độ chín lẫn tuổi trẻ.
Tư tưởng của anh em thì rất thoải mái, bởi vì làm đâu cũng là công việc.
Đối với bản thân tôi, nếu mà không được tín nhiệm và sắp xếp của tổ chức.
Mà phải nghỉ hoặc là chuyển đổi công tác thì cũng rất là vui vẻ.
Bởi vì là tất cả là do năng lực, trình độ để mà cấp trên xét cái việc này.
Hiện nay chúng ta cũng đang xây dựng cái bộ máy để làm sao đó là công bộc để phục vụ cho nhân dân.
Nếu mà dụ như là chúng ta không vào trong cái diện được quy hoạch và được bổ nhiệm thì chúng ta cũng sẽ.
Tôi cũng sẵn sàng đó là tiếp nhận cái công việc về với lại có cái hướng để tiếp tục các cái công việc khác.
Và đồng thời vẫn ủng hộ đối với lại Đảng ủy, chính quyền địa phương và những người đang thực hiện.
Rồi đây, cán bộ ở Minh Tiến, Y Can, người được lựa chọn ở lại, người phải ra đi.
Nhưng đó cũng là cách mà những người cán bộ trẻ có năng lực, trình độ, bản lĩnh chấp nhận thử thách mới.
Ba đơn vị hành chính cấp xã, có hơn 135.000 thôn tổ dân phố với gần 838.000 người hoạt động không chuyên trách phải tiến hành sắp xếp.
Tổng số lương hưu của cán bộ công chức cấp xã và thực hiện khoản quỹ phụ cấp đối với người hoạt động không chuyên trách ở cấp cơ sở là hơn 32.000 tỷ đồng mỗi năm.
Do đó, tinh gọn bộ máy và giảm chi thường xuyên cho ngân sách là đòi hỏi bức thiết.
Và một khi cán bộ, người dân trên cả nước đồng thuận, đồng tâm, cùng chia sẻ, thậm chí là hy sinh lợi ích cá nhân, thì chắc chắn chủ trương sáp nhập sẽ được tiến hành thắng lợi, tinh gọn để hoạt động hiệu lực, hiệu quả.